Nghị định 67 của Chính phủ không chỉ hỗ trợ ngư dân đóng tàu lớn vươn khơi mà còn đầu tư cơ sở hạ tầng nhằm thúc đẩy phát triển ngành thủy sản.
Sau 5 năm, Bình Định đã có 48 tàu thép đã được đóng mới, nhưng nơi neo đậu của các con tàu thép này vẫn còn thiếu.
Cảng cá Đề Gi, huyện Phù Cát, nhiều năm qua đã trở thành nơi neo đậu bất đắc dĩ của gần 20 con tàu thép được đóng theo Nghị định 67.
Và đây là hậu quả của việc neo đậu đó. Vào thời điểm gió lớn, sự va đập giữa tàu thép với thành cảng đã gây vỡ nhiều đoạn.
Theo Ban Quản lý Cảng cá Đề Gi, thì do làm ăn không hiệu quả, nhiều tàu thép của ngư dân các huyện Phù Cát, Phù Mỹ, Hoài Nhơn đã lấy cảng làm nơi neo đậu từ nhiều năm qua. Tôi cũng đóng tàu Nghị định số 7, mà giờ cái mùa là mùa đông của bão lụt của miền Trung. Tôi cũng sự thật.
Là giờ tôi cứ chỉ bám cảng là nơi an toàn của tôi thôi. Chứ tôi không biết rời nơi nào mà để nó an toàn. Nơi đây cũng chưa có một cái ô để chúng tôi là đậu. Nên giờ dù có khó khăn cỡ nào tôi cũng bám cảng là cái điểm đó là điểm chính của tôi. Vào thời điểm mùa mưa bão, câu chuyện neo đậu của các tàu thép lại trở nên nan giải hơn, bởi với sức gió từ cấp 5 trở lên sẽ dẫn đến va đập giữa cầu cảng và tàu thép, và khả năng vỡ cầu cảng là điều khó tránh khỏi.
Để bảo vệ cầu cảng, các ngành chức năng và chính quyền địa phương buộc các chủ tàu di rời đến nơi neo đậu khác. Tuy nhiên, đến thời

tuy nhiên đến thời điểm hiện nay nhiều chủ tàu thép vẫn kiên quyết không di rời tàu đến vị trí khác
Tại Bình Định có 48 tàu thép được đóng mới theo Nghị định 67, tuy nhiên lại không hề được đầu tư một âu thuyền dành riêng cho tàu thép neo đậu.
Và việc hoạt động không hiệu quả của con tàu thép dẫn đến nằm bờ liên tục, càng kéo theo áp lực nơi neo đậu.
Ngoài khơi, những cơn bão vẫn đang rình rập.
Và chuyện neo đậu các con tàu thép lại tiếp tục là vấn.
Đề khó của các chủ tàu vỏ thép.